Hội hữu nghị Việt Nam Trung Quốc phối hợp với Trường Văn hóa Quân đội Thiếu sinh quân Nguyễn Văn Trỗi.
Trực thuộc Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức buổi lễ ra mắt cuốn sách.
Minh chứng tình hữu nghị Việt Trung. Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng.
Phát biểu tại lễ ra mắt, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Cựu học sinh trường Văn hóa Quân đội Thiếu sinh quân Nguyễn Văn Trỗi.
Đã ôn lại nhiều kỷ niệm trong những năm tháng sống và học tập tại Quảng Tây, Trung Quốc.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh Trung Quốc vừa là nước láng giềng lớn nhất.
Vừa là hậu phương cách mạng Việt Nam trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Tại buổi lễ ra mắt, nhiều đại biểu cũng như cựu học sinh trường Nguyễn Văn Trỗi.
Đã bày tỏ lời cảm ơn chân thành tới nhà lưu trữ Quảng Tây.
Ban biên soạn và các dịch giả của Viện Khoa học Xã hội Quảng Tây đã dày công sưu tập tư liệu.
Tranh ảnh, bài viết để có được một cuốn sách mang đầy ý nghĩa lịch sử của tình hữu nghị.
Hướng tới một tương lai ngày càng tốt đẹp cho các thế hệ mai sau của hai đất nước, hai dân tộc.